Bộ Tài chính vừa thông tin về tình hình trích lập sử dụng số dư quỹ bình ổn giá trong quý 1 năm hai nghìn hai mươi.
Của các thương nhân đầu mối kinh doanh xăng dầu. Đáng chú ý, tính đến hết quý 1.
Quỹ bình ổn giá vẫn bị âm hơn 620 tỷ đồng.
Theo đó, tổng số sử dụng quỹ trong 3 tháng đầu năm 2019 vào khoảng 5.787 tỷ đồng.
Trong khi số tiền trích quỹ trong quý chỉ vào khoảng 1.659 tỷ đồng.
Khoản dư tính đến cuối năm vừa qua là 3.500 tỷ đồng và lãi phát sinh là 3,4 tỷ đồng.
Tuy nhiên, tính đến hết quý 1, quỹ bình ổn giá vẫn bị âm hơn 620 tỷ đồng.
Quỹ bình ổn xăng dầu đã được nhà điều hành xả mạnh từ quý 4 năm ngoái và những tháng đầu năm nay.
Do giá liên tục tăng mạnh. Liên quan đến việc quản lý và điều hành quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Hiệp hội Xăng dầu Việt Nam gần đây có văn bản gửi Văn phòng Chính phủ báo cáo các vướng mắc khó khăn.
Liên quan đến Nghị định 83 về kinh doanh xăng dầu, đơn vị này đề nghị chính phủ bỏ quỹ bình ổn xăng dầu.
Vì quỹ này đang khiến người tiêu dùng thiệt thòi hơn là có lợi.